Ngày 3 tháng 12, Công ty Cổ phần Than Hà Lầm đã tổ chức lễ đón nhận sản xuất tấn than nguyên khai thứ 3 triệu và tiêu thụ 2,95 triệu tấn than năm 2019.
Với sản lượng sản xuất 3.265.000 tấn than nguyên khai được tập đoàn giao trong năm 2019, công ty cổ phần than Hà Lầm đã huy động mọi nguồn lực để có những bước đột phá mới trong quản lý, chỉ đạo.
Và điều hành từ các công trường, phân xưởng, phòng ban đến ban giám đốc công ty. Không chỉ hoàn thành kế hoạch tập đoàn giao và cũng là lần đầu tiên công ty cổ phần than Hà Lầm đạt mốc sản xuất tấn than thứ 3 triệu.
Đánh dấu mốc lịch sử có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với tập thể cán bộ công nhân viên trong toàn công ty hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thành lập công ty.